Kính chào quý vị và các bạn.
Do khối không khí lạnh tiếp tục tăng cường xuống Bắc Bộ.
Với hội tụ gió trên mực 1.500 m duy trì.
Nên trong ngày 11, 12 tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa diện rải rác.
Hầu khắp khu vực trời rét, vùng núi có nơi rét đậm.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Phổ biến không quá 21 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ duy trì thời tiết rét.
Và mưa nhỏ ẩm mướt trên diện rộng.
Trong thời gian tới.
Nhiệt độ cao hơn ở phía Đông Bắc Bộ.
Nhưng vẫn ở ngưỡng trời rét.
Vùng núi có nơi rét đậm.
Cao nhất ngày mai là 20 23 độ.
Sau đó giảm nhẹ 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Ở Trung Bộ.
Quá trình tăng cường dồn xuống phía Nam.
Của khối không khí lạnh.
Cũng gây mưa rào rải rác trở lại.
Trời rét ở Thanh Hóa và Nghệ An.
Các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có thời tiết ấm hơn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai và ngày kia.
Là 24 đến 26 độ.
Sau đó tăng thêm 1 độ trong ngày 13.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Có mưa rào trong 3 ngày tới.
Trong đó phần phía Bắc sẽ có mưa nhiều hơn.
Ở diện giải rác.
Phần phía Nam chỉ có mưa vài nơi.
Nhiệt độ trên cả khu vực trong vòng 2 ngày tới.
Cao nhất là 28 cho đến 31 độ.
Sau đó tăng lên mức 29 ba mươi hai độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Đang trong thời kỳ mùa khô.
Nên thời tiết phổ biến ít mưa.
Chủ yếu xảy ra về đêm.
Ngày trời có nắng nhiều với nhiệt độ trưa chiều.
sẽ phổ biến trong khoảng hai mươi bảy ba mươi độ

Cho đến 30 độ trong hai ngày 11.
Sau đó tăng nhẹ 1 độ trong ngày 13.
Tại khu vực Nam Bộ chỉ có mưa vài nơi về đêm.
Trong thời gian tới, ngày nắng nhiều với nhiệt độ khá cao.
Trong ngày mai ngày kia.
Mức nhiệt cao nhất lúc trưa chiều.
Là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng lên mức 32 ba mươi năm độ.
Trong ngày 13.